Ủy ban nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm đã tổ chức lễ tuyên dương 96 tập thể và cá nhân.
Là những tấm gương thầm lặng mà cao cả trong phong trào thi đua yêu nước của thành phố lần thứ ba năm 2018.
Đến dự buổi lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Từ các phong trào thi đua yêu nước, từ những công việc hàng ngày đã xuất hiện nhiều tấm gương thi đua yêu nước.
Của nhiều thế hệ, nhiều giới, nhiều ngành.
Đó là hình ảnh những ông cụ, bà cụ về hưu nhưng vẫn tích cực làm công tác từ thiện.
Người công dân sớm hôm quét rác, giữ vệ sinh đường phố, những người dân, những đoàn viên thanh niên tình nguyện.
Tích cực tham gia các hoạt động phong trào ở địa phương nơi cư trú.
Những việc làm, hành động dũng cảm cao cả đó đã góp phần mang lại lợi ích cho cộng đồng, cho xã hội.
Thông qua việc tuyên dương những tấm gương đó nhằm tuyên truyền sâu rộng trong đời sống xã hội.
Tạo sự lan tỏa trong phong trào thi đua, phong trào hành động cách mạng của người dân thành phố.
Khơi dậy tinh thần đoàn kết, trách nhiệm giúp đỡ nhau trong cuộc sống, cùng nhau xây dựng cộng đồng dân cư.
Ngày càng nhân văn, nghĩa tình và nâng đỡ những số phận không may gặp khó khăn trong cuộc sống.